Trên đường Võ Văn Kiệt, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh có một điểm tham quan mua sắm được nhiều du khách trong và ngoài nước tìm đến.
Mỗi khi có dịp ghé thăm thành phố Hồ Chí Minh, đó là ngôi chợ Nga Russian Market.
Chợ Nga ra đời năm 2000 tại trung tâm thương mại Central Garden, quận 1, với hầu hết tiểu thương là những người gắn bó và yêu văn hóa đất nước con người Nga.
Chợ có gần 200 gian hàng với các mặt hàng chuyên dùng ở Nga như các loại trang phục, áo khoác, chocolate, thực phẩm, thức uống, đồ chơi và nhiều mặt hàng là sản phẩm đặc sản của nước Nga.
Đặc biệt của chợ này là chuyên đồ lạnh và có những mặt hàng chỉ riêng ở ngôi chợ này mới có.
Khách đến với chợ Nga, ngoài người Việt Nam, người Nga, còn có những du khách châu Âu, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Gần 20 năm ra đời, chợ Nga trở thành điểm hẹn của những người yêu văn hóa và sản phẩm Nga.
Là điểm đến của du khách khi tìm hiểu nét văn hóa và đời sống, các mặt sinh hoạt của thành phố du lịch sôi động, thành phố Hồ Chí Minh.